Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, hội đàm với Đại tướng Roy Khafairot, Phó Tổng tư lệnh Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Tại hội đàm, hai bên đã thống nhất trong thời gian tới sẽ tiếp tục duy trì trao đổi đoàn các cấp, thắt chặt hợp tác trong công tác phòng chống tội phạm.
Phát biểu tại hội đàm, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nêu rõ, Việt Nam và Thái Lan thiết lập quan hệ đối tác chiến lược vào tháng 6 năm hai nghìn.
Trở thành hai nước đầu tiên trong khối ASEAN thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Từ đó tới nay, quan hệ hai nước không ngừng phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Hai bên đã thẳng thắn trao đổi nhiều nội dung quan trọng về an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Chia sẻ những thách thức đang đặt ra như phòng chống khủng bố và tội phạm xâm phạm an ninh quốc gia.
Trao đổi thông tin tội phạm qua kênh Interpol, tội phạm mua bán người, xuất nhập cảnh và cư trú trái phép.
Qua đó tạo cơ chế cho các lực lượng chức năng của hai bên thiết lập mối quan hệ hợp tác song phương trong từng lĩnh vực.
Đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Thời gian tới, hai bên sẽ tăng cường trao đổi thông tin về tình hình tội phạm, phương thức thủ đoạn phạm tội.
và các nguy cơ đe dọa an ninh trật tự của mỗi nước hoặc khu vực ASEAN.
Nhất là tội phạm kinh tế, hình sự, ma túy và tội phạm mua bán người.